Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 3 tiếp tục dịch chuyển về phía Nam.
Hiện nay, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to.
Riêng các tỉnh thuộc khu Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Hòa Bình có mưa to đến rất to.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp này nên trong đêm nay và ngày mai mùng 4 tháng 8.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to. Tổng lượng mưa phổ biến từ 30 đến 100 mm trên 24 h.
Riêng khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An, Hòa Bình và Nam Sơn La có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm trên 24 h.
Từ đêm bốn tháng 8 đến ngày sáu tháng 8, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa nhiều nơi, có nơi mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm trên 24 h, có nơi trên 100 mm.